Trong 6 tháng đầu năm 2022, Ban chỉ đạo 389 các bộ ngành đã phát hiện xử lý 54.199 vụ việc vi phạm.
Về buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả, thu nộp ngân sách nhà nước là 3.278 tỷ đồng.
Tuy nhiên, công tác chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả chưa tương xứng với tình hình thực tế.
Số vụ việc được phát hiện xử lý có quy mô lớn hơn, tính chất phức tạp hơn.
Đây là thông tin được đưa ra tại hội nghị trực tuyến sơ kết công tác 6 tháng đầu năm.
Và phương hướng nhiệm vụ trọng tâm trong thời gian tới của Ban chỉ đạo 389 quốc gia.
Diễn ra vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội dưới sự chủ trì của Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Phạm Bình Minh.
Trưởng ban chỉ đạo 389 quốc gia.
Nhiều vụ việc, vụ án, đối tượng cầm đầu đường dây ổ nhóm tụ điểm phức tạp về buôn lậu.
Gian lận thương mại và hàng giả trên cả nước đã được các lực lượng chức năng phát hiện xử lý kịp thời.
Góp phần lành mạnh ổn định thị trường, bảo vệ chính đáng quyền lợi người tiêu dùng, doanh nghiệp sản xuất kinh doanh chân chính.
Tuy nhiên, phương thức thủ đoạn của các đối tượng ngày càng tinh vi hơn.
Xu hướng chuyển dịch từ quy mô nhỏ lẻ sang lợi dụng pháp nhân để hoạt động buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả.
Đặc biệt, lợi dụng môi trường thương mại điện tử, hoạt động buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả.
Đang diễn ra khá thường xuyên, công khai và phức tạp.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Phạm Bình Minh, trưởng Ban chỉ đạo 389 quốc gia.
Yêu cầu Ban chỉ đạo 389 của bộ ngành địa phương cần triển khai quyết liệt các nhiệm vụ giải pháp từ nay đến cuối năm.
Nhận diện chỉ rõ những vấn đề nổi cộm phức tạp về đối tượng, tuyến, địa bàn, lĩnh vực, mặt hàng trọng tâm.
Xử lý nghiêm các hành vi lợi dụng dịch bệnh, thiên tai, đứt gãy chuỗi cung ứng, khan hiếm hàng cục bộ.
Để đầu cơ, tăng giá bất hợp lý, trục lợi và lừa dối người tiêu dùng.